Kể từ 18 giờ ngày hôm nay 24 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3, tất cả khu vui chơi giải trí, nhà hàng, quán ăn, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, công suất phục vụ 30 người trở lên, cơ sở làm đẹp, hớt tóc tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ đóng cửa.
Quyết định này được Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm ký vào chiều nay theo đề nghị của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các sở ngành và 24 quận huyện phải theo dõi kiểm soát việc thực thi. Động thái này được đưa ra trong bối cảnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ vào cao điểm của dịch COVID-19 trong 2 tuần nữa, quyết định sự thành bại của cuộc chiến chống dịch.